Thưa quý vị, vào ngày 21 tháng 9 tới đây, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ đưa ra xét xử bị can Nguyễn Phương Hằng cùng 4 đồng phạm.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo quyết định đưa vụ án ra xét xử, phiên tòa dự kiến diễn ra vào hai ngày 21 và 22 tháng 9.
Hội đồng xét xử triệu tập ông Huỳnh Uy Dũng, chồng bị can Hằng cùng các ông bà.
Ông Võ Nguyễn Hoài Linh, nghệ sĩ Hoài Linh, bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh, ca sĩ Vi Oanh, bà Đặng Thị Hàn Ni, nhà báo Hàn Ni.
Ông Huỳnh Minh Hưng, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, bà Trần Thị Thủy Tiên, ca sĩ Thủy Tiên, cùng chồng là Lê Công Vinh.
Bà Đinh Thị Lan, bà Lê Thị Dầu, ông Nguyễn Đức Hiển, Phó Tổng biên tập Báo Pháp luật Tp Hcm.
Bà Trương Thị Việt Hà, ông Nguyễn Đình Kim đến tòa với tư cách là người có nghĩa vụ và quyền lợi liên quan.
Theo hồ sơ vụ án, từ khoảng tháng 3 năm 2021, thông qua các tài khoản mạng xã hội.
Nguyễn Phương Hằng đã tổ chức nhiều buổi livestream phát ngôn trực tiếp về chuyện bí mật đời tư cá nhân.
Và những nội dung ảnh hưởng uy tín danh dự của 10 cá nhân.
Bốn bị can khác thực hiện hành vi giúp sức tích cực cho bị can Hằng.
Đối tượng Hoàng Công Anh, 27 tuổi, ở Hà Tĩnh, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Tạm giữ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại hẻm 43 khu phố 2.
Phường Quyết Thắng tp Biên Hòa, thu giữ một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp có trọng lượng 498 gram.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tỉnh Bình Dương.
Với số tiền 137 triệu 500 ngàn đồng để mang về thành phố Biên Hòa tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, Phạm Anh Gõ trú tại phường Bình Hưng Hòa A.
Quận Bình Tân, tp Hcm vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 20 năm tù.
Theo cáo trạng, Phạm Anh Gõ hành nghề chạy xe ôm, sáng ngày 28 tháng 11 năm 2022.
Gõ đến gặp Tú nhận hai bịch ma túy có trọng lượng trên 196 gram mang về Kiên Giang.
Khi đi đến khu vực xã Minh Hòa, huyện Châu Thành, Kiên Giang thì bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Chỉ huy Bộ.
Phòng tỉnh Kiên Giang tiến hành kiểm tra bắt quả tang.
Sau đó Gõ bị bắt tạm giam về tội vận chuyển trái phép chất ma túy cho đến ngày bị đưa ra xét xử.
Thay vì trả tiền lương cho thợ thi công công trình thì đối tượng cai thầu lại trả bằng ma túy.
Toàn bộ số thợ do cai thầu này tuyển dụng đều nghiện ma túy.
Vụ việc vừa bị công an huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội phát hiện đấu tranh triệt phá.
Vụ việc tiếp tục cho thấy tính chất mức độ nguy hiểm của tội phạm ma túy hiện nay.
Đây là một khu đô thị đang trong quá trình hoàn thiện trên địa bàn huyện Mê Linh.
Tại hạng mục chát hoàn thiện cho các căn hộ, Vũ Văn Minh sinh năm 1978.
Trú tại phường Tân Hồng, Từ Sơn, Bắc Ninh là cai thầu triển khai phần việc này.
Minh chỉ tuyển chọn các đối tượng nghiện ma túy ở nhiều tỉnh thành khác nhau vào đội thợ của mình.
Tùy theo tay nghề, Minh trả lương từ 250.000 đồng đến 350.000 đồng một ngày công.
Tuy nhiên, mỗi ngày Minh sẽ cung cấp hai.
Gói ma túy loại heroin cho mỗi người vào sáng và trưa.
Minh quy định một gói ma túy là 100.000 đồng trừ vào tiền công. Ngay sau khi phát hiện cái vụ việc này thì công an xã đã kịp thời báo cáo ban chỉ huy công an huyện để ban chỉ huy có ý kiến chỉ đạo. Thế thì sau một thời gian cùng với đội nghiệp vụ, cụ thể đây là đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện, thì chúng tôi đã tiến hành xác minh bằng các biện pháp nghiệp vụ thì xác định là các cái đối tượng là.
Ma túy tại đây, chúng tôi đã phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm ma túy đã tiến hành bắt quả tang. Tại công trình như thế này thì các đối tượng sử dụng lao động đã trả công bằng ma túy cho các lao động để hoàn thành công trình.
Có thể nói đây là một việc hết sức nghiêm trọng đã được lực lượng công an huyện Mê Linh kịp thời phát hiện, đấu tranh và bóc gỡ.
Tại thời điểm lực lượng công an Mê Linh tiến hành kiểm tra hành chính.
Xe ô tô của mình đã phát hiện trên xe có 13 gói ma túy.
Trước đó, Minh đã đưa 18 gói ma túy cho đối tượng Lò Văn Tâm để chia đến nhóm công nhân.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra hành chính tại một căn hộ đang thi công.
Có 18 công nhân thuộc nhóm thợ của mình, phát hiện rất nhiều xi lanh đã qua sử dụng.
Toàn bộ 18 đối tượng đều dương tính với ma túy.
tại thời điểm lực lượng công an mê linh kịp thời phát hiện đấu tranh và bóc gỡ

Tuy nhiên, nhờ làm tốt công tác nắm tình hình địa bàn cơ sở.
Chủ động phòng ngừa tội phạm, công an xã Đại Thịnh, công an huyện Mê Linh đã kịp thời phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn.
Đây cũng là hồi chuông cảnh báo đến chủ đầu tư các công trình xây dựng.
Cần kiểm soát chặt chẽ các gói thầu, từng hạng mục thi công.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn cho công trình và hiệu quả trong công việc.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo.
Nguyễn Thị Bích Loan, trú tại phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng, Loan và Nguyễn Tô Trưởng sinh năm 1984 chung sống với nhau như vợ chồng.
Quá trình chung sống, Loan và Trưởng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Vào trưa ngày 20 tháng 3 năm 2023, sau khi uống rượu, Loan điều khiển xe mô tô đi tìm Trưởng về nhà.
Thì hai người xảy ra mâu thuẫn cự cãi dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Trưởng đánh Loan chảy máu đầu.
Tức giận, Loan chạy đến chỗ người dân bán nước gần đó lấy một cây dao đâm Trưởng.
Khiến Trưởng tử vong trên đường đến bệnh viện.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Bích Loan 12 năm tù về tội giết người. Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Sĩ, trú tại huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk để điều tra và làm rõ về hành vi cướp tài sản. Trước đó vào khoảng 18 giờ 30 phút ngày 29 tháng 8, Nguyễn Văn Sĩ đi bộ vào hiệu vàng Mỹ Linh 2 ở thị trấn Diêu Trì, huyện Tuy Phước, dùng tay đấm vỡ tủ kính rồi lấy đi một số nữ trang. Phát hiện vụ việc, nhân viên tiệm vàng cùng người dân gần đó.

chú tại huyện crong bông tỉnh đắk lắk để điều tra và làm rõ về hành vi cướp tài sản
trước đó vào khoảng mười tám h ba mươi phút ngày hai mươi chín tháng tám

Lưỡng về tính cần thiết của các ứng dụng này và.
trú tại huyện bảo thắng tỉnh lào cai
đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố tuy hòa tỉnh phú yên
khởi tố vụ án khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra làm rõ
Cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú và hoạt động của người nước ngoài tại Việt Nam.
do thiếu tiền tiêu xài lương thị nhung sử dụng tài khoản facebook

ngày hai mươi bốn tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai

để tạo lòng tin nhung gọi video cho khách hàng xem ngô
và nhiều lần yêu cầu chuyển tiền vào các tài khoản do nhung cung cấp

thưa quý vị trong thời gian gần đây
Hiện những cái dấu hiệu.
xuất hiện một trao lưu mới
đó là đăng những bức ảnh theo phong cách hoạt hình
được chuyển từ chính ảnh chụp của người dùng
việc này được thực hiện thông qua một ứng dụng với công nghệ trí tuệ nhân tạo
Ngoài trốn qua Việt Nam hoặc là những tội phạm này, những người này vi phạm pháp luật Việt Nam thì sẽ dễ dàng trong công tác là phối hợp giữa ban quản trị để thông báo đến cảnh sát khu vực hoặc là công an phường để có những.

những ngày gần đây trên trang mạng xã hội của chị quỳnh nga

được chuyển sang hiệu ứng hoạt hình như thế này
với hình ảnh sinh động lạ lẫm và khá độc đáo

bản thân mình thì mình thấy là những cái hình ảnh đấy thì khá là độc lạ
Do Nhung cung cấp. Tổng cộng số tiền.

nhưng mà mình không biết được là nguồn gốc những cái ảnh mà mình đưa lên đấy thì nó sẽ đi đâu
bản thân mình thì là một người rất là yêu thích công nghệ
nên là về vấn đề app này thì mình cũng thấy nó khá thú vị
và có rất là nhiều điều hay

Theo các chuyên gia, với ứng dụng này.
Người dùng sẽ phải cấp cho ứng dụng những quyền nhất định.
Như quyền truy cập vào album ảnh hay quyền truy cập vị trí.
Điều này đồng nghĩa với việc dữ liệu cá nhân của người dùng.
Có thể bị lộ khi tải ảnh lên máy chủ của nhà cung cấp.
Hoặc bị sử dụng cho các mục đích khác mà người dùng không hề hay biết.
Trong trường hợp này thì sẽ có cái nguy cơ về lộ lọt thông tin.
Và khi những cái hình ảnh, những cái thông tin của chúng ta.
Sẽ bị một cái đối tượng xấu mà có thể tiếp cận và thu thập.
Thì chúng có thể là sẽ dựng lên những cái kịch bản.
Ví dụ như là sử dụng các cái hình ảnh thu thập được.
Để đưa vào những cái công nghệ như là deepfake.
Tạo ra những các cái bức ảnh giả mạo hay là những video giả mạo.
Sau đó thì sử dụng để lừa đảo.
Ngoài ra thì với những cái thông tin về vị trí mà nó có được.
Ở trong các cái bức ảnh thì những cái đối tượng xấu.
Hoàn toàn có thể xây dựng lại được.
Toàn bộ cái thói quen cũng như lịch trình di chuyển.
Của những cái nạn nhân.
Và từ đó thì sẽ bán những cái thông tin này cho những cái đối tượng khác.
Bên cạnh đó, khi ứng dụng này được nhiều người yêu thích tải về.
Thì có thể sẽ xuất hiện những ứng dụng ăn theo, tương tự hoặc giả mạo.
Các ứng dụng không rõ nguồn gốc có thể chứa mã độc.
Mà khi được cài đặt trên thiết bị.
Các mã độc này có thể chiếm toàn quyền điều khiển.
Và thực hiện các hành vi như ăn cắp tiền trong tài khoản của người dùng.
Người sử dụng cần hết sức là bình tĩnh.
Trước những cái trào lưu ở trên mạng xã hội.
Và chúng ta hết sức là cân nhắc khi chúng ta cài một cái ứng dụng vào trong điện thoại.
Khi mà chúng ta đưa những cái bức ảnh vào trong các cái ứng dụng này.
Thì chúng ta phải hết sức cân nhắc.
Vì những cái bức ảnh này có thể là sẽ lọt vào tay những cái đối tượng thứ ba.
Thì chúng ta tuyệt đối là không nên đưa những cái bức ảnh nhạy cảm.
Những cái bức ảnh mang tính riêng tư lên các cái ứng dụng này.
Có thể chúng ta nghĩ rằng là chúng ta chỉ thử.
Nhưng mà khi mà chúng ta đã thử thì có nghĩa là ảnh của chúng ta đã được đưa lên máy chủ rồi.
Và chúng ta sẽ không thể thu hồi lại được.
Và cái điều cuối cùng ấy thì là.
Khi mà chúng ta tham gia vào những cái trào lưu.
Thì chúng ta tuyệt đối là sẽ không cung cấp những cái quyền.
Cho các cái quyền đặc biệt trên điện thoại cho những cái ứng dụng này.
Hiện nay có nhiều ứng dụng độc đáo, mới lạ và mang tính giải trí cao.
Tuy nhiên, khi người dùng tải ứng dụng và cài đặt trên thiết bị của mình.
Cần cân nhắc kỹ lưỡng về tính cần thiết của các ứng dụng này.
Và cẩn trọng trong việc trao quyền cho các ứng dụng trên thiết bị.
Để bảo vệ thông tin cá nhân của mình.
Cũng như tránh trở thành con mồi của các đối tượng lừa đảo.